Ủy ban Chương trình và Quan hệ Quốc tế Hội đồng chấp hành UNESCO lần thứ 209 đã thông qua quyết định của Hội đồng Công viên Địa chất Toàn cầu, công nhận Công viên Địa chất Đắk Nông là công viên địa chất toàn cầu.
Với sự công nhận này, công viên địa chất Đắk Nông trở thành công viên địa chất toàn cầu thứ ba ở Việt Nam sau công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang và công viên địa chất toàn cầu non nước Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Cho đến trước kỳ họp xét công nhận này, trên thế giới chỉ có tổng cộng 147 công viên địa chất toàn cầu UNESCO ở 41 quốc gia. Công viên địa chất toàn cầu UNESCO là danh hiệu cao quý dành cho một khu vực tự nhiên có ranh giới địa lý hành chính rõ ràng, chứa đựng một tập hợp các di sản địa chất tầm cỡ quốc tế có giá trị khoa học, giáo dục và thẩm mỹ, cùng các giá trị khác về đa dạng sinh học, lịch sử, văn hóa, tất cả cùng được bảo tồn và phát huy giá trị một cách tổng thể.